Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 16 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Che giấu tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc vào ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Phiên tòa xét xử lưu động tại tổ dân phố 11 phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Theo đó, có 53 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
39 bị cáo xét xử về tội khủng bố, một bị cáo xét xử về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Một bị cáo xét xử tội che giấu tội phạm quy định tại khoản 1 điều 389 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra có 6 bị cáo ở nước ngoài bị xét xử vắng mặt tội khủng bố.
Trong quá trình điều tra, các đối tượng đều đã ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận về hành vi phạm tội.
Thừa nhận do lạc hậu, thiếu hiểu biết hoặc do bị đe dọa nên đã tham gia hoạt động phạm tội.
Các đối tượng xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Kết quả điều tra đã làm rõ được toàn bộ diễn biến sự việc và tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Công tác điều tra truy tố, chuẩn bị xét xử đã được thực hiện khách quan, công bằng, tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam Trương Bá Thiện.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Chế biến Muối và Nông sản miền Trung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Bá Thiện.
Sinh năm 1976, trú tại thành phố Hà Tĩnh, về tội tham mô tài sản.
Theo điều tra, trong thời gian làm giám đốc công ty cổ phần chế biến muối và nông sản miền Trung, công ty có 52% vốn nhà nước.
Trương Bá Thiện đã lợi dụng chức vụ quyền hạn là giám đốc, ký khống các hợp đồng kinh tế để rút tiền của công ty sử dụng vào mục đích cá nhân.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định Trương Bá Thiện đã tham mô với số tiền 1,7 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án, làm rõ vai trò trách nhiệm của các cá nhân liên quan.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây liên tiếp có thêm những.
Nạn nhân mới bị mất tiền từ vài chục triệu cho đến cả tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo qua mạng.
Nhiều hình thức lừa đảo không hề mới nhưng vẫn có thêm người dân xa bẫy.
Trong khi đó, lợi dụng trong dịp cuối năm, người dân tăng cường trao đổi mua bán giao dịch.
Nhiều chiêu trò lừa đảo mới lại xuất hiện bùa vây trên các trang mạng xã hội.
Cục An toàn thông tin lại tiếp tục đưa ra khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa.
Tinh thần cảnh giác, tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Không thực hiện bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội nếu chưa xác minh.
Và không làm theo bất kỳ hướng dẫn nào từ số điện thoại lạ gọi đến.
Đây là đối tượng vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lập Facebook giả danh là cán bộ công an.
Qua mạng xã hội, đối tượng này đã lừa nạn nhân lấy tiền chạy án.
Còn đây là nạn nhân của hai vụ lừa đảo liên tiếp.
Sau khi bị lừa mất 90 triệu đồng đăng ký cho con thi IELTS qua mạng.
Người phụ nữ này lại tiếp tục bị lừa gần 25 triệu đồng vì nghe theo lời của các đối tượng hỗ trợ lấy lại tiền.
Các thủ đoạn này tuy không mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân sập bẫy. Các đối tượng lừa đảo là đánh vào cái tâm lý.
Nhân. Đó là thứ nhất là sự hám lợi, sự tính vụ lợi. Cho nên là khi mà đưa ra những cái gì có lợi, như là cái gọi là đầu tư vào những cái lợi nhuận nó rất là cao, hoặc là các đối tượng dựa vào cái tâm lý thiếu sự gọi là thiếu hiểu biết về pháp luật, thiếu hiểu biết về kiến thức xã hội.
Thì làm cho nạn nhân không biết đâu là thật và hoảng sợ.
Trong tuần qua, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã phát đi cảnh báo 5 hình thức lừa đảo mới.
Bao gồm mời chào nâng cấp thẻ tín dụng, mượn danh cơ sở cầm đồ cho vay nặng lãi.
Mạo danh lãnh đạo cấp tỉnh, cấp huyện, gọi điện lừa đảo lãnh đạo, cán bộ công chức xã.
Quà tặng không đồng và lừa đảo xuất khẩu nông sản Trung Quốc qua các website.
Bên cạnh đó, lợi dụng thời điểm cuối năm khi các giao dịch trực tuyến tăng mạnh.
Các đối tượng cũng đang gia tăng nhiều chiêu trò thủ đoạn khác nhau. Vì liên quan đến thời điểm cuối năm, thời điểm diễn ra khá nhiều sự kiện cũng như cái chương trình khuyến mãi có nhãn hàng hay là có những cái chương trình tặng quà cuối năm tri ân, thì cũng lợi dụng những cái đấy thì các đối tượng lừa đảo cũng lợi dụng giả mạo cũng như là sản xuất ra những cái thông tin để lừa đảo chiếm tiền, chiếm đoạt cái sự tin tưởng.
Với đặc thù hoạt động trên không gian mạng, các đối tượng lừa đảo thường che giấu địa chỉ IP thật.
Sử dụng nhiều số điện thoại rác, tài khoản mạng xã hội ảo, tài khoản ngân hàng mua lại.
Và móc ngoặc với các đối tượng nước ngoài.
Do đó, công tác đấu tranh, ngăn chặn và thu hồi tài sản đã bị chiếm đoạt gặp không ít khó khăn.
Chính vì vậy, việc chủ động phòng ngừa là hết sức quan trọng.
Trong đó mỗi người dân cần phải tự nâng cao kiến thức để bảo vệ chính mình.
Đối với dịp cuối năm.
đối với những thông tin trên không gian mạng
Thì mọi người dân hãy luôn cẩn trọng là bình tĩnh, tiếp nhận thông tin và luôn phải kiểm tra lại.
Và đối với tất cả những tài khoản mà trực tuyến hay tài khoản ngân hàng.
Hãy luôn tuân thủ mọi chính sách bảo mật của đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cài đặt tất cả những cái tính năng bảo mật cho điện thoại hay là những tài khoản ngân hàng, tài khoản mạng xã hội.
Chúng ta không dễ dàng gì cung cấp các cái thông tin cá nhân, tài khoản cá nhân.
Do những người lạ kết nối với những người mà chúng ta chưa kiểm chứng.
Bên cạnh đó chúng ta cũng không chia sẻ những cái vấn đề mà cá nhân tình cảm riêng tư nhiều.
Ở trên cái không gian mà chúng ta cảm thấy nó không an toàn.
Và khi có dấu hiệu của lừa đảo.
Có dấu hiệu đó thì chúng ta phải kịp thời báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để qua đó các cơ quan này có cơ sở, có tài liệu căn cứ để tiến hành điều tra, khám phá, đấu tranh ngăn chặn.
Bên cạnh việc hạn chế chia sẻ thông tin cá nhân trên không gian mạng.
Cục An toàn thông tin cũng đã đưa ra hai kỹ năng cơ bản quan trọng khác.
Để đảm bảo an toàn thông tin cá nhân, đó là sử dụng mật khẩu an toàn.
Và chủ động nâng cao kiến thức bảo mật để bảo vệ tài khoản cá nhân trên mạng.
Nếu thấy nghi ngờ thì cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc gửi thông tin tới tổng đài 156 để cung cấp thông tin nhằm xác minh.
Chặn lọc các số điện thoại lừa đảo.
Ngày hôm nay ngày 16 tháng 1, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã không chế và tạm giữ hình sự tài xế Nguyễn Văn Dũng, 49 tuổi.
Trú tại tp hcm để điều tra và xử lý về hành vi tấn công cảnh sát giao thông.
Vào ngày 15 tháng 1, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ.
Kiểm tra phương tiện giao thông theo chuyên đề về tốc độ, ma túy, nồng độ cồn trên quốc lộ 1A.
Đến km 1101 400, lực lượng chức năng đã dừng xe đầu kéo mang biển kiểm soát 61 C 38839.
Kéo theo rơ móc kiểm tra nhưng bị tài xế chống đối.
Tổ công tác lúc này yêu cầu tài xế xuống xe.
Đối tượng Dũng lấy từ cabin một con dao dài khoảng 25 cm đe dọa và tấn công lực lượng chức năng.
Lúc này cảnh sát cơ động có mặt tại hiện trường đã không chế tài xế Dũng.
Rất may không có ai thương tích trong vụ việc.
Thực hiện kế hoạch mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
bảo đảm an ninh trật tự tết nguyên đán giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Bình Dương phối hợp với các đơn vị.
Vừa triệt xóa một tụ điểm ma túy, thu giữ hơn 2 kg ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Khoảng lúc 20 h ngày 12 tháng 1, tiến hành kiểm tra hành chính tại nhà trọ D13/14 đường D5 khu phố Bình Thuận 2.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An do Nguyễn Văn Trung đang thuê để ở.
Lực lượng công an thu giữ nhiều viên thuốc lắc, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Cùng với thời điểm này, lực lượng công an bắt quả tăng đối tượng Võ Hoàng Tuấn ở tại nhà trọ.
Đang tàng trữ 4 viên nén màu xám.
Nhiều túi ni lông chứa tinh thể màu trắng và khoảng 4 triệu đồng.
Mở rộng điều tra vụ án, tiến hành khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Hồng Phú.
Tổ công tác thu giữ 30 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng và viên nén thuốc lắc.
Một vật bằng sắt có kiểu dáng khẩu súng ngắn và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tổng cộng lực lượng công an thu giữ khoảng 2 kg ma túy tổng hợp các loại.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Một đối tượng liên tiếp thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Gia Lai phối hợp với công an các địa phương đấu tranh bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Khắc Khánh, trú tại thành phố Pleiku.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 1 năm 2024.
Đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản tại các huyện Mang Giang, Chư Pư, Chư Sê.
Thành phố Pleiku và tỉnh Con Tum.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng đêm tối, sơ hở của người dân và các cơ quan doanh nghiệp, trường học.
Để đột nhập vào cậy cửa phá khóa trộm cắp tài sản với tổng số tiền gần 500 triệu đồng.
Được biết Khánh từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại Quảng Nam, công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng liều lĩnh gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ chỉ trong một thời gian ngắn.
Vào ngày 13 tháng 1, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an phường Tân Thạnh.
Thành phố Tam Kỳ bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hưng sinh năm 1989, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Khi đối tượng này đang thực hiện hành vi trộm xe máy tại thành phố Tam Kỳ.
Qua đầu tranh, Hưng khai nhận từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 13 tháng 1 đã thực hiện liên tiếp 5 vụ trộm cắp.
Trên địa bàn Quảng Nam và Đà Nẵng.
Tài sản trộm cắp gồm hai xe máy, hai laptop, bốn điện thoại di động, một máy tính bảng.
Điều đáng chú ý, Hưng là đối tượng có một tiền án về tội cướp tài sản, hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phương thức thủ đoạn phạm tội hết sức tinh vi, hoạt động lưu động liên tỉnh.
Khi bị phát hiện sẵn sàng chống trả quyết liệt để tổng thoát.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Chư Mờ Ga vừa phá thành công.
Chuyên án bắt giữ một đối tượng đột nhập vào tiệm vàng ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Lấy cắp hàng chục cây vàng và bạc các loại.
Trước đó, tối mùng 8 tháng 12 năm 2023, ông Võ Văn Việt, chú huyện Cư Mờ Ga, đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào tiệm vàng của gia đình, trộm cắp khoảng 40 cây vàng bạc, tương đương 2,5 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an huyện Cư Mờ Ga đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, tổ chức điều tra.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với lại các lực lượng chức năng đã tiến hành hàng chục tổ công tác.
Để tiến hành rà soát, sàng lọc các đối tượng nghi vấn có thể gây ra vụ án.
Thì trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được thì chúng tôi xác định đối tượng khả năng là đã trộm cắp được chìa khóa của tiệm vàng.
Sau đó tiến hành mở khóa đột nhập vào tiệm vàng để trộm cắp tài sản.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và làm rõ cái vụ án này.
Lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Với quyết tâm cao nhất là sớm bắt đối tượng, đưa ra xử lý trước pháp luật.
Sau một tháng xác lập chuyên án truy xét bằng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã thu thập được đầy đủ chứng cứ, xác định đối tượng nghi vấn gây ra vụ trộm trên là Nguyễn Ngọc Điểm, 43 tuổi.
Trú tại quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình truy nóng đối tượng, lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn vì Điềm liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành phố.
Đến khoảng 23 h ngày 12 tháng 1, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã ập vào một phòng trọ ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bắt giữ thành công Điểm.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ, công an thu giữ khoảng 7 cây vàng cùng nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Điểm khai nhận sau khi gây ra vụ trộm trên, Điểm đón xe khách đi ra các tỉnh phía Bắc, sau đó đến tỉnh Thái Bình bán một phần vàng lấy hơn 150 triệu đồng tiêu xài.
Một phần vàng bạc Điềm chôn giấu sau vườn nhà mẹ đẻ ở xã Mê Linh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Phần còn lại Điềm mang vào tỉnh Đồng Nai chờ tìm mối tiêu thụ.
Hôm đó tôi đến cửa hàng vàng Việt Nga, tôi có hỏi mua một cái dây chuyền bạc trị giá 200 ngàn.
Cửa hàng treo chùm chìa khóa ở cửa.
Đến lúc chủ cửa hàng không ý, tôi đã lấy trộm chùm chìa khóa và mang đi lên chợ Quảng Phú đánh một chùm chìa khóa giống như vậy.
Sau đó tôi quay về cửa hàng, nói với chủ cửa hàng là tôi muốn đổi dây chuyền bạc khác.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng đang tìm vòng bạc đổi, tôi đã treo trả chùm chìa khóa vào chỗ cũ.
Nhiều ngày sau tôi quay lại cửa hàng thì lúc đấy thì thấy cửa hàng đóng cửa.
Thì tôi có dùng chìa khóa mở cửa vào cửa hàng.
Dùng ổ khóa đập vỡ cửa kính để lấy số vàng bạc ở trong tủ kính.
Được biết, Điềm là đối tượng trộm tiệm vàng chuyên nghiệp với phương thức trộm chìa khóa trước.
Sau đó đem in sao chìa rồi trả lại chỗ cũ và canh me chờ thời cơ ra tay trộm cắp.
Với thủ đoạn đó, trước đây Điềm đã gây ra 3 vụ trộm tiệm vàng ở Hà Nội.
Và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 14 năm tù giam, mới ra trại vào tháng 3 năm 2000.
Hiện chuyên án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Bảy đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ trọi gà vừa bị lực lượng công an Sơn La bắt giữ.
Theo đó, vào ngày 13 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với Công an huyện Mai Sơn.
Triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ trọi gà được thua bằng tiền tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Bắt quả tăng 7 đối tượng có hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Duy Hưng, Trần Xuân Kim, Lê Thế Hoàng, Lê Ngọc Sơn, Bùi Văn Ba, Đào Hữu Bảy, Bùi Văn Bắc.
Tăng vật thu giữ gồm hai con gà trọi, một cân bàn, một tấm chắn để trọi gà và nhiều điện thoại di động khác.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng sử dụng điện thoại di động để sắp xếp, ghi chú tính toán các kèo cá cược.
Và thanh toán thắng thua bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản với tổng số tiền đánh bạc trên 200 triệu đồng.
Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ hơn một tạ pháo nổ.
Vào thời điểm trên, công an huyện Bảo Yên bắt quả tang đối tượng Trần Trung Dũng và Lê Văn Thiện cùng chú tại huyện Bảo Yên.
Điều khiển hai xe ô tô có hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ do Trung Quốc sản xuất, thu giữ 103 kg pháo nổ trên hai xe ô tô.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên tiến hành khám xét khẩn cấp đối với nơi ở của Dũng và Thiện.
Thu giữ thêm 13 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận mua số pháo nổ trên tại khu vực Trung Quốc gần cửa khẩu Kim Thành thuộc thành phố Lào Cai.
Với mục đích mua về để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Trung Dũng và Lê Văn Thiện.
Để đấu tranh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chỉ còn gần một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ có diễn biến phức tạp.
Và khó lường.
Chỉ trong 2 tuần vừa qua, nhiều địa phương liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn liên quan đến pháo nổ.
Và điều đáng nói là đa phần các nạn nhân đều trong lứa tuổi học sinh.
Và hậu quả do pháo nổ gây ra là hết sức nặng nề.
Em học sinh này đang học lớp 6.
Tình trạng của em sau tai nạn chế tạo và sử dụng pháo nổ.
Đó là bị mất hai ngón tay của bàn tay trái.
Cả bàn tay trái cũng bị tổn thương nghiêm trọng.
Mà các bác sĩ phải rất cố gắng mới có thể giữ lại bàn tay với ba ngón còn lại.
Tình trạng tay của con hiện tại là cháu đang bị mất hai ngón tay.
Một ngón cái và một ngón áp út.
Còn các ngón khác thì đang bị tổn thương.
Có những ngón mất một đốt, ngón mất hai đốt.
Nguyên nhân là cháu đi học về thì có nhặt được quả pháo.
Đấy, thì không mấy bạn rủ nhau chơi thì lại cho vào ống tre.
Đốt thì nghĩ là nó phụt lên trời.
Nhưng không ngờ là nó nổ luôn cả ống tre.
Thế là nó bắn ra phá luôn cả tay của cháu.
Sinh đang học lớp 7 tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị mất ngón tay cái của bàn tay phải.
Con cho cô biết là con bị tai nạn này trong tình huống như thế.
Nghịch pháo.
Làm pháo như nào? Là bằng diêm.
Là bằng riêng.
Xong thế nào nữa?
Con chế cạo ra xong con làm.
Cái cách này là con học được ở đâu đấy?
Thế cụ thể lúc áp dụng theo thì nó đã xảy ra nổ như thế nào?
Con hoang dã thì nó cháy, nó xì, nó lổ.
Theo các bác sĩ, với những trường hợp tai nạn.
Thương tích do pháo nổ.
Việc chữa trị phẫu thuật rất khó khăn.
Và thời gian chữa trị kéo dài.
Đa phần các nạn nhân đều phải mang thương tật suốt đời.
Tại khoa chấn thương chi trên.
Và vi phẫu thuật.
bệnh viện trung ương quân đội một trăm linh tám
Thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Năm nào cũng gia tăng đột biến số vụ tai nạn thương tích do pháo nổ.
Bên cạnh việc điều trị.
Thì các y bác sĩ luôn kết hợp tuyên truyền.
Với các em học sinh là nạn nhân.
Của hành vi chế tạo pháo.
Đối với cái tổn thương do pháo nổ.
Nó là tổn thương do hỏa khí.
Nó là chất nổ.
Và khi mà cái chất nổ.
Nó công phá như vậy.
Thì cái tổn thương nó dập nát.
Tổ chức đã đành.
Thế nhưng mà những cái khói thuốc.
Những cái phần dư lại.
Của thuốc nổ.
Nó sẽ nằm trong tổ chức.
Thế rồi những cái bụi bẩn nó sẽ nằm trong tổ chức.
Khi mà bị nổ thường là không chủ động.
Thường là bất ngờ.
Thế cho nên là.
Cái tổn thương nó gần như là.
Phá nát bàn tay.
Với một cái bàn tay của các cháu như vậy.
Mà nát cả phần cơ gân.
Thì để lại cái hậu quả.
Gần như là mất chức năng bàn tay.
Dù liên tục được cảnh báo.
Nhưng tình trạng các em học sinh chế tạo pháo nổ.
Vẫn diễn ra khá phổ biến.
Vào mỗi dịp cuối năm.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến vấn nạn này.
Là do các em dễ dàng tiếp cận.
Với các clip video.
hướng dẫn cách chế tạo pháo.
Tràn lan trên các trang mạng xã hội.
Việc đấu tranh ngăn chặn những nội dung độc hại này.
Vẫn đang đặt ra rất nhiều khó khăn.
và thách thức.